Phạt mà tự răn đe chính mình. Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục tuyên truyền về vấn đề này để góp phần nâng cao ý thức người dân, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia. Xoay quanh vấn đề luật phòng chống tác hại rượu bia, nhiều nhà hàng, quán nhậu đã đưa ra nhiều hình thức để không giảm doanh thu nhưng vẫn đảm bảo tuân thủ đúng pháp luật cũng như đảm bảo tính mạng tài sản cho những vị khách của mình. Phải cần đến sự trợ giúp của nhân viên nhà hàng, người đàn ông này mới bước vào trong xe ô tô được.
Sau cuộc vui và đã uống quá chén, không còn đủ tỉnh táo để có thể tự lái xe về.
Thấy rõ điều đó, nhà hàng đã bố trí nhân viên và phương tiện chở người khách này về tận nhà.
Đây là giải pháp được một số nhà hàng áp dụng để vừa đảm bảo an toàn cho khách, vừa không ảnh hưởng đến kinh doanh của mình.
Đối với những khách đến nhà hàng ăn nhậu thì nhà hàng cũng đã bố trí một lượng nhân sự.
để có thể là phục vụ khách hàng
Khách hàng lái chính cái xe của khách hàng về tận nhà và khách hàng sẽ hỗ trợ để làm sao các bạn ấy trở lại được về nhà hàng bằng phương tiện xe ôm hoặc Grab.
Phương châm nhà hàng là đảm bảo được tất cả các khách hàng đến đây, đã đến nhà hàng uống rượu bia thì nhà hàng cũng đảm bảo được cái tính mạng khi tham gia giao thông.
Ghi nhận thực tế từ một số quán ăn tại thành phố Hồ Chí Minh, số lượng thực khách trong những ngày này không hề giảm.
Ngoài nguyên nhân là thói quen của người dân chưa thể thay đổi ngay một sớm một chiều, thì đây cũng là thời điểm.
Để nhiều người có lý do để ăn nhậu. Nhưng khi luật phòng chống tác hại rượu bia chính thức có hiệu lực, người dân cũng đã có ý thức hơn.

Thì mình khi mà nào giúp được người say xỉn về tới nhà thì mình cảm thấy vui một phần nào đó, giúp ích cho được cho xã hội này đỡ bớt những cái tai nạn. Theo quy định mới của luật phòng chống tác hại rượu bia, khi áp dụng vào xử lý vi phạm nồng độ cồn trong điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đối với ô tô, nếu vi phạm ở mức cao nhất sẽ bị phạt tiền lên tới 40 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe tới 24 tháng.
Đối với xe mô tô phạt tiền tới 8 triệu đồng, cũng tước quyền sử dụng giấy phép lái xe tới 24 tháng.
Xe đạp, xe thô sơ cũng bị phạt tiền từ 400 đến 600 ngàn đồng.
Bên cạnh đó, trường hợp lái ô tô mà trong cơ thể có chất ma túy cũng tăng mức phạt tương tự.
Với các tình tiết tăng nặng ở mức quy định này được kỳ vọng giúp kéo giảm tai nạn giao thông ở nước ta.
Đặc biệt vào các ngày lễ và Tết Nguyên đáng sắp tới.
Một trong 7 luật được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 là luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2000.
Đây cũng là một trong những luật chứa những quy định tác động mạnh tới đông đảo người dân.
Đặc biệt là các khung hình phạt khi điều khiển phương tiện giao thông mà sử dụng rượu bia. Xin chào và cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình. Xin luật sư cho biết là những cái điểm đáng chú ý trong cái luật phòng chống tác hại rượu bia 2019 như thế nào ạ? Ngoài những cái quy định về các cái hành vi bị cấm thì luật này.
Tập trung vào là những cái nhóm biện pháp chính. Cụ thể là đầu tiên là cái nhóm là biện pháp giảm mức tiêu thụ rượu bia được quy định từ điều 6 đến điều 14.
Trong đó thì điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Rồi thì không quảng cáo rượu bia dưới 5,5 độ trong cái khung giờ vàng.
Rồi kế tiếp là cái nhóm biện pháp quản lý về cái việc mà cung cấp rượu bia.
Quy định từ điều 15 đến điều 20.
Rồi kế tiếp là cái nhóm biện pháp để mà giảm tác hại của rượu bia được quy định từ điều 21 đến điều 25.
Trong đó quy định về cái việc là cái người điều khiển phương tiện giao thông không uống rượu bia trước và trong khi tham gia giao thông.
Cái kế tiếp nữa là cái nhóm biện pháp về cái điều kiện để mà bảo đảm cho cái hoạt động là phòng chống.
Cái tác hại của rượu bia thì được quy định từ điều 26 đến điều 28.
Trong đó có các cái quy định về xử lý vi phạm pháp luật về phòng chống tác hại của rượu bia.
Và cái kế tiếp nữa là cái nhóm biện pháp về quản lý nhà nước và cái trách nhiệm của các cơ quan.
Các tổ chức cá nhân trong phòng và chống tác hại của rượu bia được quy định cụ thể ở điều 29 đến điều 34.
Có quy định cụ thể là phải niêm yết thông báo là không bán rượu bia cho cái người là chưa đủ 18 tuổi.
Hoặc như là cơ sở bán rượu bia tiêu dùng tại chỗ, nhắc nhở và có các cái hình thức.
Thông tin phù hợp đối với khách hàng về cái việc là không điều khiển là phương tiện giao thông.
Rồi là hỗ trợ khách hàng thuê rồi sử dụng cái phương tiện giao thông công cộng.
Sau khi mà uống rượu bia, hoặc là không được mở mới các cái điểm bán rượu bia để mà tiêu dùng tại các cái chỗ mà gần là bệnh viện hay là trường học.
Cũng trong cái luật phòng chống tác hại rượu bia 2019 này thì có cái việc mà xử lý cái hành vi mà lôi kéo, dụ dỗ người khác sử dụng rượu bia.
Luật sư cho rằng là cái việc này mình áp dụng mà có khả thi hay không ạ?
Về mặt pháp lý thì để xử lý các cái hành vi như là xúi giục.
Kích động rồi lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia thì cần phải được hướng dẫn một cách cụ thể.
Thì mới có thể áp dụng vào thực tế.
Chẳng hạn như là cần làm rõ các cái hành vi này nó được diễn ra tại thời điểm nào thì mới được xem là hành vi vi phạm.
Như là trước hay là trong khi cái cuộc nhậu diễn ra.
Hoặc thế nào thì gọi là.
Lôi kéo người khác uống rượu bia.
Vì rõ ràng á là lôi kéo được xem là cái hành vi á, là cù rủ rồi dụ dỗ rồi keo nai.
Để hướng đến cái việc là đưa người khác vào cái tình thế là không thể từ chối.
Và buộc họ tham gia vào cái việc uống rượu bia là ngoài ý muốn và hoàn toàn bị động.
Trong khi đó thì thực tế cái việc sử dụng rượu bia thường theo hướng là mời mọc nhau.
Rồi chiêu đãi nhau, hay là người được mời, được rủ ở đây là người ta hoàn toàn có cái quyền từ chối.
Cũng trong cái luật này thì có cái hình thức là xử phạt những cái người mà bán rượu bia cho người mà dưới 18 tuổi.
Như vậy là cái việc áp dụng ở nước ta liệu là có khả thi hay không ạ?
Ở nước ta, cái việc này nó diễn ra khá là nhiều.
Chưa kể cái việc là nhiều trường hợp.
Là cái người dưới 18 tuổi.
Là cái bên chủ động đi mua về để sử dụng.
Mà gia đình, cụ thể là cha mẹ, vẫn xem điều đó là điều bình thường.
Vì vậy là để hạn chế cái việc này cũng như là để cái quy định được khả thi.
Thì trước hết là cần đẩy mạnh các cái biện pháp về tuyên truyền.
Một cách thường xuyên liên tục.
Và phải ý thức được cái hành vi bán cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Hay là cái việc cha mẹ nhờ con cái dưới 18 tuổi đi mua là hành vi trái pháp luật.
Và là phải đối diện với chế tài.
Xin cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình ạ.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn